Tại phiên chất vấn của kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội, trả lời câu hỏi của các đại biểu liên quan đến việc.
Vì sao chưa khởi tố sai phạm của công ty tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên do ông Lê Thanh Thản làm chủ tịch?
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội Đoàn Duy Khương cho biết, do chưa đủ hồ sơ nên chưa đủ cơ sở để khởi tố vụ án.
Đồng thời khẳng định, cơ quan cảnh sát điều tra luôn thượng tôn pháp luật, thận trọng, khách quan với các vụ việc.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội chủ trì phiên chất vấn.
Chất vấn Thiếu tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Nhiều đại biểu đề nghị Giám đốc Công an thành phố cho biết lý do đến nay chưa khởi tố vi phạm về trật tự xây dựng.
Cũng như an toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư của công ty tư nhân xây dựng số 1 Điện Biên do ông Lê Thanh Thản làm chủ tịch.
Trả lời câu hỏi của các đại biểu, Thiếu tướng Đoàn Duy Khương cho biết.
Ngày 29 tháng 11 năm 2016, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã chính thức nhận toàn bộ hồ sơ của thanh tra thành phố.
Chuyển theo chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố.
Tuy nhiên, đây là vụ việc xảy ra với nhiều tình tiết, nhiều nội dung, cần phải tập trung lực lượng, biện pháp để xác minh, điều tra làm rõ.
Chúng tôi cũng đã trao đổi và phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát thành phố để giám sát các cái hoạt động thu thập tài liệu, đánh giá chứng cứ, đánh giá chứng cứ, đánh giá chứng cứ. Trong đó, thưa các đại biểu và cử tri, là có cái nội dung cần.
Phải giám định cái thiệt hại, giám định thiệt hại.
Thiếu tướng Đoàn Duy Khương cũng cho biết, Công an thành phố Hà Nội thường xuyên báo cáo các cấp có thẩm quyền.
Đặc biệt đang cùng Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố báo cáo xin ý kiến chỉ đạo trước khi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Chiều nay ngày 6 tháng 12, sau 3 ngày làm việc, kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã bế mạc.